Thưa quý vị, lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm các nạn nhân còn mất tích.
Trong vụ trực thăng gặp nạn trên khu vực giáp danh giữa Vịnh Hạ Long và Vịnh Lan Hạ.
Trong cả đêm ngày hôm qua, việc tìm kiếm cứu nạn máy bay trực thăng rơi tại khu vực biển giáp danh.
Giữa Hải Phòng và Quảng Ninh đã được triển khai.
Có 17 phương tiện và 100 cán bộ chiến sĩ và người dân tham gia tìm kiếm trong cả đêm qua.
Trên máy bay có 5 người và hiện lực lượng cứu hộ đã tìm thấy 3 nạn nhân.
Trong khi đó, thì danh tính của phi công và 4 hành khách trên chiếc trực thăng.
Rơi ở trên Vịnh Hạ Long, Quảng Ninh vào chiều ngày 5 tháng 4 cũng đã được xác nhận.
Cụ thể, phi công là Đại tá Chu Quang Minh, sinh năm 1964 và 4 hành khách đều là người Đà Nẵng.
Trong khi đó, liên quan tới vụ tai nạn xe ô tô tông 17 xe máy ở Hà Nội.
Ngay trong tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi.
Vụ án hình sự vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông.
Và ra quyết định tạm giữ hình sự lái xe Hoàng Ngọc Vĩnh, trú tại Bồ Đề, Long Biên, Hà Nội.
Trước đó vào khoảng 16 giờ cùng ngày tại khu vực ngã tư Võ Chí Công Xuân La.
Phường Xuân La, quận Tây Hồ xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe ô tô mang biển số 29A 83312.
Do tài xế Hoàng Ngọc Vĩnh điều khiển, tông vào 17 xe máy.
Hậu quả khiến 18 người bị thương được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã phối hợp với Công an quận Tây Hồ.
Khẩn trương có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ vụ việc.
Qua kiểm tra, không phát hiện lái xe Vĩnh có nồng độ cồn và âm tính với chất ma túy.
Hai cán bộ công an xã Băng Adreng, công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk vừa kịp thời cứu sống một bé trai bị đuối nước.
Trước đó vào ngày 3 tháng 4, nhận được tin báo của người dân có một bé trai 9.
Tuổi bị đuối nước khi bơi cùng với nhóm bạn tại đập của Buôn Krang, xã Dukaman, huyện Krông Anna.
Công an xã Băng Adreng, công an huyện Krông Anna ở gần đó đã nhanh chóng đến hiện trường để tổ chức cứu nạn cứu hộ.
Ngay khi đến hiện trường, cháu bé đã được đưa lên bờ, tuy nhiên cơ thể đã tím tái, tim đập yếu.
Trung úy Nguyễn Xuân Toàn và Đại úy Iwadan Enun, công an xã Băng Adreng đã nhanh chóng thực hiện các thao tác.
Sơ cấp cứu cháu bé bằng cách khai thông.

Sau 5 phút sơ cấp cứu, cơ thể của cháu bé đã dần ấm lên, nhịp tim đập trở lại và được đưa tới bệnh viện để tiếp tục theo dõi, phục hồi sức khỏe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, Hà Nội đang khẩn trương truy tìm lái xe ô tô vi phạm có hành vi chống đối lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Khoảng 8 giờ sáng ngày 5 tháng 4, trong quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác công an phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 30A 64990 đi từ phía hồ Hạ Đình hướng ra phố Hạ Đình, đi vào đường ngược chiều.
Thượng úy Trần Việt Tú đã yêu cầu tài xế dừng xe, nhưng lái xe không chấp hành hiệu lệnh và tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Thời điểm này đồng chí Tú đang đứng ở trước đầu xe ô tô, buộc phải bám vào nắp capo nhưng lái xe vẫn tiếp tục tăng ga bỏ chạy.
Khi đến trước số nhà 108 phố Hạ Đình, đồng chí Trần Việt Tú bị văng ra khỏi nắp capo và ngã xuống đường gây thương tích.
Người điều khiển phương tiện phóng xe bỏ chạy. Đồng chí Trần Việt Tú sau đó được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện và được chẩn đoán chấn thương phần mềm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Thuận vừa hoàn tất cáo trạng truy tố Ninh Thị Vân Anh, hay còn gọi là hot girl Tina Dương.
Sinh năm 1995, trú tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang, ra trước Tòa án Nhân dân cung cấp về hai hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng vào ngày 24 tháng 1 năm 2022, Ninh Thị Vân Anh thỏa thuận thuê xe ô tô tự lái của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải và du lịch Gia đình Việt.
Có trụ sở tại tp hcm với giá 45 triệu đồng một tháng trong 3 tháng và yêu cầu được giao xe tại thành phố Phan Thiết.
Hết thời hạn thuê xe, Vân Anh không trả lại xe cho bên cho thuê mà điều khiển xe ra thành phố Ninh Bình bán cho một người với giá gần 500 triệu đồng.
Bên cạnh đó, Vân Anh thuê làm một giấy đăng ký xe ô tô giả giao cho nạn nhân.
Để nạn nhân tin tưởng chuyển thêm tiền ngoài số tiền đặt cọc.
Kết quả giám định của cơ quan có thẩm quyền tỉnh Bình Thuận vào tháng 10 năm 2022 xác định giá trị của chiếc xe ô tô trên là hơn 770 triệu đồng.
Trong đó, giấy đăng ký xe ô tô là giả.
Còn vào khoảng 16 h 45 phút vào chiều ngày hôm nay, tại khu vực cổng trường Trung học cơ sở Xuân La, phường Xuân La, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Một chiếc xe ô tô loại 5 chỗ đã bất ngờ đâm liên tiếp vào các phương tiện tham gia giao thông hướng đường Võ Chí Công Xuân La.
Phóng viên thời sự đã có mặt tại hiện trường để ghi nhận về vụ việc.
Đây là những hình ảnh camera giao thông ghi lại được khi xảy ra vụ việc.
Thời điểm này đúng vào lúc tan trường, các phương tiện lưu thông đông nên mức độ của vụ tai nạn càng nghiêm trọng.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Công an quận Tây Hồ nhanh chóng có mặt xử lý, đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Tổ chức phân luồng giao thông, bảo vệ hiện trường, phối hợp điều tra nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, lái xe đã va chạm đâm vào khoảng 16 phương tiện, khiến hàng chục người bị thương, có nạn nhân nguy hiểm tính mạng.

tổ chức phân luồng giao thông bảo vệ hội trường phối hợp điều tra nguyên nhân có nạn nhân nguy hiểm tính mạng

tổ chức phân luồng giao thông bảo vệ hội trường phối hợp điều tra nguyên nhân có nạn nhân nguyên nhân có nạn nhân nguyên nhân
Khi nhìn thấy Tuấn đi qua, Nguyễn Phước Đạt đã dùng bình xịt hơi cay. Tuấn đã về phòng trọ lấy hai cây dao tự chế đi tìm Đạt.
Tại quán cà phê, Tuấn đã chạy vào chém liên tiếp khiến Đạt bị thương nặng. Sau khi gây án, Tuấn rời khỏi hiện trường, còn Đạt được mọi người đưa đi cấp cứu.
Được biết Tuấn từng có hai tiền án về tội cướp giật tài sản.